Việc chính phủ Ukraine cấm tất cả đàn ông trong nước ở độ tuổi từ 18 đến 60 tuổi xuất cảnh đã khiến cho nhiều gia đình tại đây rơi vào cảnh ly tán.
Câu chuyện về một người cha 38 tuổi đã đưa ra một quyết định táo bạo, đó là nhờ một người lạ đưa hai người con của mình qua biên giới để gặp vợ đang chờ trên đất Hungary đã khiến cho nhiều người phải xúc động.
Trong lúc đứng đợi tại cửa khẩu biên giới phía Ukraine, người cha cùng với con trai và con gái nhỏ đã gặp bà Natalia Ableyeva.
Mặc dù mới gặp lần đầu, thế nhưng anh vẫn tin tưởng và nhờ bà đưa hai con của mình qua biên giới để gặp mẹ hiện nay đang chờ ở phía kia biên giới.
Khi gặp lại nhau tại Hungary, cả ba mẹ con đã ôm chầm lấy nhau đầy xúc động. Sau đó người mẹ đã gửi lời cảm ơn tới bà Natalia.
Đứng giữa cái lạnh trên nền đất đầy bụi, hai người phụ nữ ôm nhau và.